Để giải đáp câu hỏi này, chúng tôi xin mời quý vị cùng lắng nghe những tư vấn của chuyên gia y tế của Trung tâm Hỗ trợ Sinh sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh. Cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi hôm nay.